Thưa quý vị và các bạn, dân gian xưa đã lưu truyền câu ca.
Ai qua Yên Tử, Quỳnh Lâm, Vĩnh Nghiêm chưa tới, thiền tâm chưa thành.
Đó là tâm nguyện của những người hướng về đạo Phật, mong muốn được trải nghiệm theo con đường tâm linh của thiền phái Trúc Lâm, dòng thiền thuần Việt đã tồn tại qua bao nhiêu thế kỷ.
Thiền phái Trúc Lâm Yên Tử được vua Trần Nhân Tông sáng lập trên cơ sở thống nhất các dòng thiền phái từ bên ngoài truyền vào.
Khởi nguồn từ ngọn núi thiêng Yên Tử, dòng thiền này đã lan tỏa và phát triển tới nhiều vùng miền của đất nước.
Chùa Vĩnh Nghiêm thuộc huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang là một phần của con đường tâm linh ấy.
Nơi đây không chỉ là một ngôi cổ tự linh thiêng mà còn là nơi chứa đựng những di sản văn hóa mang tầm quốc gia và nhân loại.

Chùa Vĩnh Nghiêm hay còn gọi là chùa Trúc Thánh, chùa La, chùa Đức La, hiện nay tọa lạc tại xã Chí Yên, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Chùa được xây dựng từ thế kỷ 11 dưới thời vua Lý Thái Tổ, có tên chùa là Trúc Thánh.
Đến thế kỷ 13, Phật Hoàng Trần Nhân Tông đã cho sửa sang, trùng tu, tôn tạo lại, đổi tên là chùa Vĩnh Nghiêm.
Với mong muốn chùa mãi mãi trường tồn, mãi mãi tôn nghiêm. Vua Trần Nhân Tông đã cho xây dựng.
Cái chùa này lên và ngài thấy, vì là ngài thấy cái điện ý rất là đẹp. Đằng sau chùa là một cái dãy núi Cô Tiên và bên tay phải của chùa là núi Ông Voi nằm phủ phục vào chùa, và phía tay trái của chùa là một dãy núi Huyền Đinh.
Mô tả là ba đống thóc, như là ba đống thóc. Thế và trước mặt chùa là ngã ba sông.
Thì ngài thấy địa lý này, cái đồi này là một đồi hình con rùa, cho nên là vua Trần đã cho chuyển cái chùa Chúc Thánh về đây.
Và xây dựng cái chùa nên đặt là chùa Vĩnh Nghiêm, mà tên chùa Vĩnh Nghiêm là do vua Trần.
Khi đất nước hòa bình thì đây cũng là một nơi hoằng dương Phật pháp.
Và vua Trần đã đặt đây là trường đào luyện tăng đồ của xứ Bắc Kỳ và là nơi phát hành kinh sách của xứ Bắc Kỳ.
Và khi đất nước của chúng ta, đạo Phật du nhập vào đất nước Việt Nam thì do tổ Tỳ Na Ni Chi truyền.
Nhưng chỉ truyền tiểu thừa, và vua Trần đã đưa đạo Phật của chúng ta từ tiểu thừa tiến lên đại thừa.
Cho nên rằng là ở chùa Vĩnh Nghiêm nó có đầy đủ có 8 vạn 4 ngàn pháp môn tu in thành kinh.
Và khắc thành bản ván kinh của 8 vạn 4 ngàn pháp môn ấy nhưng bằng chữ Hán Nôm.
sau khi sáng lập ra dòng thiệt phái trúc lâm yên tử vào năm một nghìn hai trăm chín mươi chín
Phật Hoàng Trần Nhân Tông đã về chùa Vĩnh Nghiêm, chọn nơi đây làm nơi khai tràng thuyết pháp.
Đào luyện tăng ni qua cả nước, lập sổ tăng nhân độ cho các tăng ni.
Và xây dựng nơi đây trở thành trụ sở Trung ương Giáo hội Phật giáo Đại Việt.
Và lần đầu tiên thì trong lịch sử Phật giáo Việt Nam đã có một ngôi chùa lưu giữ đầy đủ hồ sơ tăng ni của cả nước.
Xuất phát từ sự phát triển và hưng thịnh đó thì hàng loạt các hệ thống chùa chiền.
Thiền viện trong dòng thiền phái Trúc Lâm Yên Tử được xây dựng ở khắp mọi nơi.
Giá trị lớn nhất về kiến trúc của chùa Vĩnh Nghiêm chính là ở cảnh quan không gian với vị trí phong thủy khá đẹp.
Và ở sự kết nối liên hoàn các hạng mục công trình, tạo ra một mặt bằng dạng chùa trăm gian nguy nga.
Khẳng định vai trò của một trung tâm Phật giáo thuộc thiền phái Trúc Lâm Yên Tử.
Đến nay, chùa vẫn còn lưu giữ được hệ thống tượng rất lớn.
Bao gồm tượng Phật, tượng các vị dòng Trúc Lâm, tượng các vị sư tổ sau này, tượng hộ pháp, tượng La Hán.
Trong đó có nhiều pho tượng cổ có giá trị cao về nghệ thuật, sự phong phú về thế giáng.
Đa dạng về hình thái biểu cảm gương mặt, hình dáng của vật áo, cử chỉ.
Cho thấy nghệ thuật điêu khắc tượng đã đạt tới mức chuẩn.

Hệ thống tượng Phật chùa Vĩnh Nghiêm tương đối hoàn chỉnh về hình thức, vị trí, thứ bậc, chức năng.
Và đều là những tác phẩm điêu khắc đẹp trong kho tàng tượng Phật ở Việt Nam.
Cái nghệ thuật kiến trúc của tượng thì cái nét tà áo của tượng rất là sắc nét.
Đồ thờ cúng vẫn còn giữ nguyên được cái cổ ngày xưa.
Mặc dù Pháp có sang lấn chiếm nhưng mà phải đục tường ra.
Nhưng mà dân bản địa vẫn giữ được những cái mà đồ thờ này, tượng pháp này.
Thế rồi cho đến cái kiến trúc đục chạm tượng.
Rồi đục chạm các cái bàn thờ hoành phi câu đối là vẫn giữ được lối cổ.
Ngoài những nét kiến trúc độc đáo.
Chùa Vĩnh Nghiêm còn lưu giữ hơn 3.000 mộc bản được UNESCO công nhận là di sản tư liệu.
Thuộc chương trình Ký ức Thế giới khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Mộc bản chùa Vĩnh Nghiêm là những di vật, cổ vật mang tính nguyên gốc.
Tính độc bản, có giá trị trên nhiều lĩnh vực như tôn giáo, tư.

Một mặt này là có 4 trang, có 2 trang và một cái này là được 4 trang. Thì đây là cái nề, sau khi in xong thì gấp nó.
Thì đây là cái cạnh và đây là một trang và đây một trang. Thì đây một trang, đây một trang là bằng 4 trang.
Hán Nôm của người Việt Nam chứ không phải là Hán cổ.
Cho nên là khi bộ mộc bản này sang.
Thì UNESCO người ta thấy đặc biệt là nó khác hẳn với các nước.
Và khi in nó thì là bằng khắc là chữ ngược.
Nhưng in ra thì là thành chữ xuôi.
Vâng. Đây này. Đấy, thí dụ như là đây cũng thế này. Đấy các anh.

Nơi đây còn lưu giữ được rất nhiều các bản mộc về in kinh, luật, luận và luật giới của nhà Phật. Và bộ mộc bản tại chùa Vĩnh Nghiêm đã.

cái che cái cật che ngâm
cho vào đây xong gắn sơn ta vào để giữ cho nó khỏe cong
Đoàn rước các làng được phép của ban tổ chức rước vào trong các khu vực đã định sẵn.
Làng La Thượng rước vào tiền đường, La Trung rước vào nhà tổ đệ nhất, La Hạ rước vào nhà tổ đệ nhị.
Đến trước khu vực đặt lễ, cờ lọng tản ra hai bên, kiệu tiến thẳng vào trong khu thờ.
Lúc này, kiệu được chuyển quay ngược ra ngoài sân và từ từ hạ xuống.
Những người khiêng kiệu cũng tản ra hai bên. Tàn lọng vẫn đứng hai bên để che cho kiệu.
Cỗ cúng tổ của dân các thôn làng được mang đặt trước ban thờ để cúng tổ.
Cỗ tế tổ xong thì để lại nhà chùa một nửa, còn lại đem về chia đều cho các cụ trong thôn, gọi là lộc của chùa.
Nghi lễ rước kiệu truyền thống của ba làng nhằm thể hiện sự tôn kính đối với Đức Phật Hoàng Trần Nhân Tông.
Có thể nói là cái công lao công ơn to lớn đấy. Hiện nay chúng tôi được hưởng hồng phúc.
Những người con của cháu hậu duệ của vua Trần Nhân Tông được hưởng cái hồng phúc đó.
Và mọi người dân đều được hưởng.
Cái kết quả mà vua Trần Nhân Tông đã tạo ra, chúng tôi thấy mãi mãi chắc rằng giữ được cái truyền thống.
Phải giữ được cái quê hương lại được có một cái ngôi chùa như thế này.
Chúng tôi thấy cần phải tôn tạo, phải nâng cấp và chắc chắn là giữ gìn cái truyền thống này mãi mãi.
Về với chốn tổ Vĩnh Nghiêm, du khách thắp một nén hương lễ Phật.
Không chỉ để tĩnh tâm, thanh thản, gác lại những lo toan, nhọc nhằn của cuộc sống đời thường.
Mà còn được đắm mình vào không gian tôn nghiêm, thể hiện lòng thành kính, biết ơn.
Và tưởng niệm công đức tới Phật Hoàng Trần Nhân Tông cũng như Tam Tổ Trúc Lâm.
Trải qua gần 1.000 năm, chùa Vĩnh Nghiêm không chỉ có giá trị về mặt lịch sử văn hóa với sự bảo tồn của các chứng tích, hiện vật.
Mà còn là chốn tổ của thiền phái Trúc Lâm.
Những gì người xưa tạo dựng vẫn đang được thế hệ sau gìn giữ.
Và làm hưng thịnh thêm các giá trị văn hóa nghệ thuật vật thể, phi vật thể tâm linh.
Mang tính bền vững cho ngôi chùa này. Với một địa thế văn hóa tâm linh tương.

Càng khẳng định được vị thế của mình trong.

với một địa thế văn hóa tâm linh tương đối thuận lợi và mang đậm dấu tích linh thiêng

Yêu nước. Hồi đó thì tôi cũng bắt đầu vừa lớn lên và.